Trải qua gần 39 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, hàng năm, Lữ đoàn Thông tin có nhiệm vụ huấn luyện hơn 775 tân binh mới cho toàn quân.
Điều rất đặc biệt tại đơn vị là hiện tại đang huấn luyện cho hơn 200 nữ tân binh ở mọi miền Tổ quốc.
Họ là những cô gái trẻ, tuổi đời mới hơn 20, có những tân binh đã từng học đại học, học cao học, nhưng họ đều tình nguyện bước vào môi trường quân đội, rèn luyện để trở thành nữ quân nhân chuyên nghiệp, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Sau đây, mời quý vị và các bạn cùng với phóng viên truyền hình nhân dân trải nghiệm ngày đầu tiên huấn luyện tại Lữ đoàn Thông tin 139, binh chủng thông tin tại tỉnh Hòa Bình.
Là một trong hơn 200 nữ tân binh của Lữ đoàn Thông tin 139, chiến sĩ Lê Thu Thảo, năm nay 27 tuổi, quê ở huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Mặc dù đã học xong thạc sĩ kỹ thuật hóa học, nhưng với ước mơ khi lớn lên trở thành một nữ quân nhân chuyên nghiệp, để thực hiện ước mơ này, Thảo đã tình nguyện viết đơn nhập ngũ.
Những ngày đầu tham gia quân ngũ, Thảo chưa quen với nề nếp sinh hoạt, tác phong và kỷ luật của đơn vị, nhưng em luôn đặt ra một quyết tâm cao nhất, đó là phải cố gắng học tập, rèn luyện và chấp hành nội quy của đơn vị đề ra.
Thích quân ngũ từ trước mà khi mà em có cơ hội thì em đã nộp cái đơn tình nguyện vào quân ngũ.
Em cũng nghĩ là phục vụ cho quân đội, xây dựng quân đội và bảo vệ Tổ quốc là một niềm tự hào của một công dân Việt Nam. Nên.

Bấy lâu nay, chúng ta vẫn quen gọi là chú bộ đội vì nghĩ rằng đặc thù của nghề chỉ phù hợp với nam giới.
Nhưng ít ai biết rằng trên mỗi trận tuyến, dù hiểm nguy nhất, cạnh bên những đồng nghiệp nam.
Luôn có bóng dáng của các nữ chiến sĩ.
Họ là những cô gái tuổi đời còn rất trẻ, mới rời ghế nhà trường đã tự nguyện viết đơn vào quân ngũ.
Mặc dù còn bỡ ngỡ trong môi trường mới, kỷ luật nghiêm.
Nhưng các nữ chiến sĩ lữ đoàn thông tin 139 ai ai cũng cố gắng hòa nhập nhanh.
Đặt cao tinh thần đồng đội để bước vào những ngày tháng huấn luyện.
Theo truyền thống của gia đình thì có các bác và anh chị đều theo bên bộ đội ạ.
Và môi trường quân đội thì rèn luyện cho tôi tính kỷ luật cao.
Và được tác phong nhanh nhẹn, nó sẽ giúp tôi hoàn thiện bản thân mình hơn.
Trong khi rất nhiều người sợ nắng, sợ gió làm sạm da.
Nhưng các nữ chiến sĩ tại Lữ đoàn Thông tin 139 lại tỏa sáng đầy kiêu hãnh.
Trong thời tiết nắng mưa, hăng say tập luyện trên thao trường.
Bởi các chị thấu hiểu được rằng.
Chỉ có cố gắng học tập, quyết tâm rèn luyện, chấp hành nghiêm kỷ luật của quân đội.
Mới tạo cho con người có bản lĩnh chính trị vững vàng để bảo vệ Tổ quốc.
Chiến sĩ nữ thì xác định là cái xác định nội dung và chương trình huấn luyện thì cũng tương tự như chiến sĩ nam.
Cụ thể là huấn luyện về giáo dục chính trị, huấn luyện về các khoa mục điều lệnh.
Cuộc sống binh nghiệp rèn cho các chị ý chí kiên cường, nhưng không phải vì thế mà làm mờ đi sự dịu dàng nữ tính.
Trên thao trường không thể thiếu những bóng hồng.
Bởi các chị luôn khẳng định bản lĩnh của những nữ quân nhân trong quân đội nhân dân Việt Nam.